Thưa quý vị, liên quan đến những sai phạm tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Khánh Hòa.
Vào ngày hôm qua, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Khánh Hòa vừa có quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với Đảng ủy bộ phận CDC Khánh Hòa.
Theo đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Khánh Hòa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Lương Thị Trong, Phó trưởng khoa dược vật tư y tế.
Và bà Mai Thị Minh Truyền, Phó trưởng phòng Tài chính kế toán, kế toán trưởng.
Kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Tôn Thất Toàn, phó giám đốc.
Và bà Trương Thị Lan Anh, trưởng khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh, thăm dò chức năng.
Bốn cán bộ kể trên bị kỷ luật do liên quan đến sai phạm của lãnh đạo CDC Khánh Hòa.
Trong việc mua sắm thiết bị y tế phòng chống dịch covid.